Mô hình quản lý thu gom bao bì, chai lọ thuốc bảo vệ thực vật trên đồng ruộng đang được nhân rộng tại huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đây là sáng kiến của Hội Cựu chiến binh xã Xuân Phước, bước đầu đã thay đổi nhận thức, nâng cao trách nhiệm của người nông dân trong bảo vệ môi trường.
Vào vụ lúa đông xuân năm nay, khắp các cánh đồng của xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân, những người xạ giống, phun thuốc diệt cỏ, diệt ốc bươu vàng đều bỏ vỏ bao bì.
Chai lọ đựng thuốc bảo vệ thực vật sau khi sử dụng vào bể xi măng được xây dựng ngay tại đồng ruộng, thay vì thói quen vứt bừa bãi trên ruộng đồng như trước đây, gây ô nhiễm môi trường và nguy hiểm đến tính mạng khi không may dẫm phải.
Khi bà con đến mua thì tôi cũng có tuyên truyền với bà con mình nên cố gắng là sau khi sử dụng thuốc bảo vệ thực vật xong thì mình nên bỏ những cái bao bì đựng thuốc bảo vệ thực vật vào đúng những cái bớ mà hội cựu chiến binh đã làm.
Mô hình có từ năm hai nghìn.
Năm 2014, lúc đầu chỉ có 22 bể chứa, đến nay hội đã xây được 47 bể chứa có đường kính 0,8 m, sâu 1,2 m ở hầu hết các cánh đồng của xã.
Đẩy mạnh tuyên truyền, hội tổ chức cho hơn 1.200 hộ dân ký cam kết bỏ bao bì, chai lọ thuốc bảo vệ thực vật đã qua sử dụng vào bể chứa.
Triển khai cho 11 đại lý và một hợp tác xã ký cam kết bán thuốc bảo vệ thực vật chất lượng, có nguồn gốc rõ ràng.
Đến nay, mô hình đã được Hội Cựu chiến binh huyện Đồng Xuân nhân rộng ra toàn huyện.
Nòng cốt để thực hiện hiệu quả mô hình này là tất cả các hội viên hội cựu chiến binh ở cơ sở.
Rất cái mong muốn là thường trực cựu chiến binh của tỉnh thì triển khai cái mô hình này ra trong toàn tỉnh.
Mà có một cái điểm tôi muốn đề nghị rằng bây giờ thuốc như vậy, thu gom bao bì như vậy, nhưng mà cái tiêu hủy bao bì này nó rất là khó.
Qua mô hình này, vai trò của hội cựu chiến binh trong thực hiện phong trào xây dựng nông thôn mới.
Ngày càng được khẳng định.
Và rất đáng được ghi nhận, góp phần hướng đến một nền sản xuất nông nghiệp xanh, an toàn và bền vững.